Tại thành phố Đà Nẵng, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã tổ chức lễ bàn giao 52 thuyền viên tàu QNA 90129 TS gặp nạn tại khu vực phía bắc quần đảo Hoàng Sa.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 30 tháng 4, tàu QNA 90129 TS do ông Lương Văn Viên, thường trú tại xã Tam Giang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam làm thuyền trưởng.
Cùng 51 thuyền viên gặp nạn khi đang hành nghề đánh bắt trên vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Nhận được tin báo, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã nhanh chóng triển khai các phương án cứu hộ.
Đến sáng ngày hai tháng 5, tàu SAR 412 đã tiếp cận tàu QNA 90129 TS.
Công tác chăm sóc sức khỏe được thực hiện tại chỗ trước khi đưa 52 thuyền viên về bờ an toàn.